Bạc Liêu cần tập trung vào một số thế mạnh của mình như nông thôn mới, xóa đói giảm nghèo.
Bảo đảm môi trường xanh, sạch, chuyển hướng phát triển theo hướng công nghiệp dịch vụ.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu.
Nhằm phát triển bền vững trong thời gian tới.
Thủ tướng đánh giá Bạc Liêu đang có đà tăng trưởng rất tốt, có tinh thần đoàn kết và có khát vọng phát triển.
Điều này rất quan trọng để tỉnh vượt qua khó khăn và vươn lên.
Thủ tướng nêu rõ hiện chưa điều chỉnh các chỉ tiêu trong bối cảnh hiện nay.
do vậy các địa phương cần đóng góp công sức để hoàn thành các mục tiêu đã đề ra trong năm hai nghìn hai mươi
thủ tướng nêu rõ hiện chưa điều chỉnh các chỉ tiêu trong bối cảnh hiện nay

thủ tướng nêu rõ hiện chưa điều chỉ tiêu trong bối cảnh hiện nay

Thủ tướng đề nghị Bạc Liêu cần khai thác và phát huy tiềm năng lợi thế về năng lượng sạch, năng lượng tái tạo cùng với các tỉnh trong tiểu vùng bán đảo Cà Mau, trở thành địa bàn trọng điểm quốc gia về năng lượng sạch. Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách thủ tục hành chính, tháo gỡ khó khăn, tạo động lực cho doanh nghiệp phát triển, phát triển khu công nghiệp để chuyển mạnh cơ cấu kinh tế của Bạc Liêu.
Bên cạnh đó cũng cần tính toán để phát triển văn hóa du lịch, xây dựng hệ thống giao thông vận tải một cách đồng bộ, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thủ tướng nhấn mạnh cần đào tạo nguồn nhân lực nhằm nâng cao chất lượng điều hành sản xuất, phát huy tinh thần đổi mới sáng tạo, chung sức đồng lòng cùng cả hệ thống, phấn đấu cao nhất để thực hiện toàn diện kế hoạch năm 2020.